Ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã đưa vụ án hình sự ra xét xử và tuyên phạt các bị cáo Vương Văn Thành 12 năm 6 tháng tù, Phạm Say Dinh 8 năm tù, Trịnh Quốc Phú 7 năm 6 tháng tù, Cao Sĩ Huy 7 năm 6 tháng tù cùng về tội mua bán người.
Ngoài ra, 6 bị cáo khác phạm tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép cũng bị tuyên án từ 3 năm 6 tháng tù đến 7 năm tù.
Theo cáo trạng, từ tháng 2 cho đến tháng 6 năm 2022, Thành, Phú, Dinh và Huy thông qua mạng xã hội đăng tải bài viết tuyển lao động với mức lương thu nhập cao để lừa người Việt Nam đi sang Campuchia làm việc.
Riêng Thành đã cùng với Trương tổ chức cho 168 người Việt Nam xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Thành được hưởng lợi số tiền hơn 180 triệu đồng.
Dinh đã tham gia đưa 250 người Việt Nam sang Campuchia, được hưởng lợi số tiền hơn 420 triệu đồng.
Còn Phú là người trực tiếp phỏng vấn và tuyển dụng 35 người Việt Nam để đem qua Campuchia hưởng lợi số tiền gần 180 triệu đồng.
Sáu bị cáo khác tổ chức cho 16 người xuất cảnh trái phép sang Campuchia được hưởng lợi số tiền từ 800.000 đồng.